Ngày 18 tháng 9, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng và Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng đã phối hợp tổ chức diễn đàn thúc đẩy liên kết đào tạo, phát triển nguồn nhân lực tại thành phố Đà Nẵng.
Diễn đàn đã thu hút sự tham gia của đại diện các doanh nghiệp tại Đà Nẵng, chuyên gia quốc tế về liên kết đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 64 cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trong đó có 50 cơ sở do địa phương quản lý và 14 cơ sở do trung ương quản lý.
Theo báo cáo của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng, thành phố Đà Nẵng đang triển khai nhiều giải pháp cải thiện môi trường kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp.
Luôn nằm trong tốp đầu các tỉnh thành phố về môi trường kinh doanh thông qua xếp hạng năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đồng thời, thành phố cũng ban hành rất nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp, trong đó có chính sách đào tạo phát triển nguồn nhân lực cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Từ những chính sách đó, trong 10 chỉ số thành phần cấu thành chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI về đào tạo lao động, Đà Nẵng luôn được đánh giá cao và đứng thứ nhất cả nước qua xếp hạng PCI năm 2000.